Trong suốt quá trình hoạt động của Nhà xuất bản Quân đội Nhân dân, tiền thân là Nhà xuất bản Vệ quốc quân.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã thường xuyên chỉ đạo theo dõi, động viên nhà xuất bản Quân đội Nhân dân hoàn thành nhiệm vụ.
Người đã ký nhiều sắc lệnh chỉ đạo công tác xuất bản quân sự, đồng thời thường xuyên gần gũi chỉ bảo.
Góp ý nhiều bài học kinh nghiệm quý về xuất bản cho cán bộ nhân viên nhà xuất bản.
Trải qua 70 năm xây dựng và phát triển, Nhà xuất bản Quân đội Nhân dân luôn học tập và làm theo lời Bác Hồ dạy.
Mong bạn đọc góp ý kiến phê bình.
Sách in ra, nhà nước và nhân dân phải trả tiền. Vì vậy, nhà xuất bản không được đem biếu, ai muốn đọc thì phải mua.
Không nên để trắng hai tờ đầu, lãng phí giấy.
Câu mong bạn đọc góp ý kiến, phê bình cần in chữ to, rõ ràng cho mọi người chú ý và in ngay giữa trang số 2.
Mỗi chuyện nên ghi thứ tự.
Đây là lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với nhà xuất bản Quân đội Nhân dân khi nhà xuất bản làm xong bản thảo cuốn Vì nước vì dân tập 1 gửi lên văn phòng Phủ Chủ tịch để các đồng chí ở văn phòng báo cáo xin chỉ thị của Bác và tự tay Bác đã ghi trên bản thảo.
Các chủ nhớ ở trang đầu, mỗi cuốn sách đều phải ghi một câu, mong bạn đọc góp ý kiến phê bình.
Từ nay trở đi, trên sách hay báo, các chú nên có câu đó.
Bác biết các chú văn hay, chữ tốt, nhưng dù sao, nhân dân trăm tai nghìn mắt vẫn có nhiều ý kiến thông minh có thể giúp các chú tiến bộ.
Không riêng gì viết sách, báo mà công tác gì muốn làm tốt đều phải coi trọng ý kiến của nhân dân.
Hơn nửa thế kỷ đã trôi qua, những năm tháng hoạt động.
Quân đội Nhân dân vẫn nghiêm chỉnh thực hiện chỉ thị của Bác và đã xuất bản được nhiều đầu sách hay có giá trị thực tiễn cao.
Đây là một trong những nhà xuất bản mà làm việc một cách rất nghiêm túc, mà đúng tôn chỉ mục đích và đã là một trong những cơ quan đem lại sách bổ ích nhất cho cán bộ, sĩ quan, chiến sĩ của quân đội và của cả nước.
Sách của Nhà xuất bản Quân đội Nhân dân được làm theo một quy trình.
Những ý kiến của toàn dân, toàn quân để đóng góp những tư liệu quý báu, xứng đáng vào sự nghiệp xây dựng, bảo vệ và phát triển đất nước.